Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, cơn bão Kalmaegi ở phía đông bắc đảo Luzon, Philippines sẽ gây ảnh hưởng đến nước ta.
Cùng với không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ, vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới được xác định sẽ di chuyển vào Biển Đông nước ta.
Để chủ động ứng phó với bão và gió mùa đông bắc, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Các bộ chủ động thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu, thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới và gió mùa đông bắc để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực chịu ảnh hưởng của bão để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Ra soát, sẵn sàng các phương án bảo đảm an toàn cho người, tài sản và các hoạt động khai thác trên biển, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, sẵn sàng nhân lực và phương tiện khi có tình huống xấu xảy ra.